Chương trình khám tim mạch tặng quà cho trẻ em do Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Hà Nội phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội tổ chức đã được diễn ra tại Hà Nội.
Đây là một hoạt động thường niên nhằm giúp đỡ cho trẻ em nghèo có thêm cơ hội khám sàng lọc, phát hiện sớm các bệnh lý tim mạch nguy hiểm.
Hơn 8.000 trẻ em tại các huyện ngoại thành Hà Nội sẽ được khám chữa bệnh, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí.
Những trường hợp trẻ em có biểu hiện lâm sàng của bệnh lý tim mạch đã được đưa lên Bệnh viện Tim Hà Nội để tiếp tục hội chẩn chuyên sâu và can thiệp hoặc mổ nếu cần thiết.
Từ nhiều năm nay, chương trình khám sàng lọc tim mạch miễn phí của Quỹ Bảo trợ trẻ em và Bệnh viện Tim Hà Nội đã giúp cho nhiều em nhỏ mắc tim bẩm sinh có cơ hội phẫu thuật.
Góp phần mang lại cho các em một trái tim khỏe, cũng như tạo thêm điều kiện tốt cho các em phát triển và học tập.
Đây là nguồn động viên tinh thần rất lớn cho trẻ em thuộc các hộ nghèo, gia đình chính sách tại nhiều địa phương có cơ hội được sống và hòa nhập với cộng đồng.
chương trình sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi